Tiến hành kiểm tra một cửa hàng áo cưới thuộc xã Long Mỹ, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Do Huỳnh Hữu Tài làm chủ, lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long đã phát hiện.
Nhiều thanh niên tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện bên trong phòng số 1 và số 2.
Có 20 thanh niên đang tụ tập bay lắc sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai đĩa bằng sứ có chứa chất bột màu trắng.
Nghi là chất ma túy và một số dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Qua test nhanh có 19 thanh niên dương tính với chất ma túy.
Tin an ninh trật tự đáng chú ý, đối tượng Lê Đình Đệ trú tại xã Ia Sa, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam 4 tháng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, tổ công tác tiến hành kiểm tra và bắt quả tang tại vườn của nhà của Đệ.
Tại huyện Iak đang trồng trái phép số lượng lớn cây cần sa.
Qua kiểm đếm có tổng cộng 250 cây cần sa.
Tiếp tục kiểm tra trong căn nhà phía sau vườn, lực lượng công an phát hiện đệ căng dây và phơi hàng trăm chùm hoa cần sa khô.
với trọng lượng hơn 4 kg.
Ngay sau đó lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản, nhổ bỏ, thu gom toàn bộ số cần sa nói trên.
Liên quan đến hành vi xâm nhập trái phép vào mạng máy tính, viễn thông ngân hàng.
Năm đối tượng vừa bị công an tỉnh Quảng Nam khởi tố.
Từng công tác tại một ngân hàng có phòng giao dịch tại Tam Kỳ, Quảng Nam.
Nên Bùi Văn Sương biết được tài khoản CIC và mật khẩu đăng nhập tài khoản của ngân hàng này.
Tháng 12 năm 2021, biết Nguyễn Thị Chi Lăng có nhu cầu tra cứu lịch sử giao dịch vay vốn và thông tin khách hàng.
Trương đã tự ý cung cấp tài khoản và mật khẩu CIC của ngân hàng để Lăng tra cứu.
Có được thông tin, Lăng gửi cho đồng nghiệp là Nguyễn Văn Trãi, Đoàn Công Thành và Trần Thanh Lạc.
Để truy cập, truy xuất thông tin tài chính cá nhân và sử dụng trái phép các thông tin của khách hàng.
Thưa quý vị và các bạn.
Nắng nóng đang bao trùm cả khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ khiến cho nhiệt độ lên cao.
Có nơi lên tới 40 độ C như là tại thành phố Đà Nẵng.
Và để đối phó với mặt trời oi bức mỗi khi ra đường thì người dân cũng có muôn vàn cách thức khác nhau.
Với chị em phụ nữ thì có một cái cách thức rất là truyền thống mà chúng ta thường bắt gặp trên đường.
Đó là bịt kín từ đầu đến chân, trông cứ như là ninja vậy ạ.
Và các phương tiện thì chỉ tìm nơi bóng dâm để di chuyển dừng đỗ.
Nắng thì có giảm bớt một chút nhưng lại tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn và mất an toàn giao thông.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV tại thành phố Đà Nẵng.
Một phương tiện dừng, nhiều phương tiện khác tiếp tục lấp đầy bóng râm. Mặc dù cách vạch dừng đèn tín hiệu hàng chục mét.
Nhiều ô tô đi sau không qua được, bấm còi inh ỏi.
Nhưng tất cả vẫn thản nhiên dừng tránh nắng.
Những cái điểm rẽ phải nhiều người họ cũng không chú ý cho rẽ phải nhưng mà họ không chú ý họ cũng vẫn dừng.
Nhiều người có ý thức họ vẫn dừng, còn nhiều người ví dụ như không cho rẽ phải họ vẫn rẽ phải.
Để họ đi cái tránh cái nắng, đứng trời nắng nóng đây nè.
Đối phó với nắng nóng, người tham gia giao thông, nhất là phụ nữ khi ra đường.
Còn sử dụng kính râm, áo chống nắng, trùm kín đầu đến chân.
Tránh được nắng nóng nhưng các vật dụng này lại làm giảm tầm nhìn.
Nếu gặp tình huống bất ngờ xảy ra trên đường rất khó xử lý.
Nguy hiểm hơn, áo chống nắng quá dài rất dễ bị cuốn vào xích xe máy.
Một vụ tai nạn hy hữu liên quan đến áo chống nắng đã xảy ra tại Đà Nẵng vào ngày 7 tháng 6 vừa qua như một lời cảnh báo.
Em nghĩ những cái trường hợp nó khá là đáng tiếc.
Bởi vì phụ nữ thì luôn luôn muốn mình phải đẹp, nhưng mà vào những thời tiết nắng gắt như thế này gần 40 độ.
Thì việc mà không mang cái áo chống nắng với lại cái chùm chân ra đường thì cũng khá là khó.
Trời nắng nóng thì phụ nữ của mình thì sợ nắng, sợ đen nên là hay chùm lại, đặc biệt là có áo chống nắng.
Thì theo em nghĩ thì mình nên cẩn thận hơn, kiểu gọn gàng gói lại hơn.
Chứ nếu mà lỡ mà cuốn vào bánh xe thì có thể gây tai nạn.
Theo lực lượng chức năng, nắng nóng còn kéo theo các lỗi vi phạm không chấp hành biển báo, vượt hiệu đèn, dừng đèn đỏ sai làn.
Tại các ngã tư, người được phép rẽ phải nhưng không rẽ được do tình trạng núp bóng râm gây nên ùn tắc kéo dài.
Trong quá trình xử lý vi phạm thì tổ công tác là cũng thường xuyên nhắc nhở một số trường hợp như vậy.
Mà để là nhằm đảm bảo cái an toàn giao thông cho người tham gia giao thông.
Dự báo trong 10 ngày tới, đợt nắng nóng tại các tỉnh miền Trung sẽ còn kéo dài.
Do vậy, bản thân người điều khiển phương tiện tham gia giao thông chớ vì nắng nóng.
Mà phớt lờ quy định của luật giao thông đường bộ, tránh tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Xin kính chào và mời quý vị và các bạn điểm qua một số tin tức đáng chú ý.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay 18 tháng 6, gần 107.000 học sinh thủ đô Hà Nội.
Đã chính thức bước vào kỳ thi tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông công lập năm học 2022.
Và theo lịch thì buổi sáng thi môn văn với thời gian làm bài 120 phút, buổi chiều thi môn ngoại ngữ với thời gian là 60 phút.
Kỳ thi vào lớp 10 trung học phổ thông tại Hà Nội năm học 2022-2023 diễn ra trong hai ngày 18 và 19 tháng 6.
Các thí sinh sẽ tham dự ở ba môn thi là ngữ văn, toán và ngoại ngữ.
Ngoài ra, thí sinh thi vào các trường chuyên thi thêm vào ngày 20 tháng 6.
Điểm mới của kỳ thi năm nay là việc các điểm thi có thêm địa điểm cách phòng thi tối thiểu 25 m.
Để bảo quản vật dụng như là tư trang cá nhân của thí sinh và các tài liệu vật dụng bị cấm mang vào phòng thi.
Đây là quy định mới của Bộ Giáo dục và Đào tạo nhằm tăng cường bảo đảm an toàn cho kỳ thi, hạn chế nguy cơ gian lận bằng thiết bị hiện đại.
Sau 4 ngày tranh tài sôi nổi, hội thao kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân đã chính thức bế mạc và tìm ra được những vận động viên xuất sắc nhất.
Với tinh thần khỏe để bảo vệ Tổ quốc, đây cũng là hoạt động để động viên tinh thần cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Hăng hái rèn luyện sức khỏe, nâng cao thể lực, bản lĩnh, ý chí chiến đấu, thi đua lập thành tích trên mặt trận đảm bảo an ninh trật tự.
Hãy cùng chúng tôi nhìn lại những khoảnh khắc đáng nhớ của hội thao lần này.
Tham gia hội thao ở nội dung bóng bàn và quần vợt, đội tuyển của Công an tỉnh Phú Thọ gồm có 16 thành viên.
Trong số này có những thành viên như đồng chí Phạm Tuấn Phong đã nhiệt tình tham gia các giải tại nhiều hội thao từ hơn 20 năm nay.
Riêng năm nay, sau hơn 2 năm ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Việc tổ chức một sân chơi với sự tham gia đông đảo của đại diện công an các đơn vị địa phương.
Cũng là lý do khiến các thành viên trong đội tuyển vô cùng háo.
Đúng. Trước khi có kế hoạch về cái kỷ niệm hội thao kỷ niệm 60 năm.
Được sự quan tâm của ban giám đốc công an tỉnh Phú Thọ thì cũng đã.
Tạo điều kiện cho các vận động viên môn bóng bàn và môn quần vợt được có thời gian để luyện tập.
Để tham gia giải.
Chúng tôi đến đây với tinh thần là giao lưu, học hỏi, gắn kết và nữa là cái đoàn kết trong các môn thể thao và các đơn vị với nhau.
Hội thao lần này có sự tham gia của 54 đơn vị địa phương.
Với hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ tham gia tranh tài.
Ở các môn cầu lông, quần vợt, bóng bàn và bóng đá 7 người với 37 bộ huy chương.
Trong các ngày thi đấu, khán giả được chứng kiến những màn thi đấu so tài quyết liệt.
Tinh thần thi đấu hết mình của các vận động viên và sự cổ vũ nhiệt tình của khán giả.
Đã tạo nên bầu không khí sôi nổi, hấp dẫn người xem.
Được tham gia hội thao lần này, bản thân tôi rất vinh dự cũng như tự hào được là một trong những góp phần nhỏ.
Cho môn bóng đá của 7 người. Thì tham gia giải bóng đá nam 7 người lần này thì lực lượng cảnh sát giao thông chúng tôi tham gia có 16 thành viên.
Đây là cái việc tổ chức một cái việc làm hết sức ý nghĩa để cho toàn bộ cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát thể hiện được sức mạnh, sức khỏe, bền bỉ.
Và cái sự rèn luyện của cán bộ chiến sĩ khối lực lượng cảnh sát để thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Hội thao đã tạo được những dấu ấn tốt đẹp đối với mỗi cán bộ chiến sĩ, từ đó phát triển rộng rãi phong trào tập luyện thể dục thể thao.
Tạo không khí sôi nổi, phấn khởi. Qua đó cùng nhau thi đua làm việc, góp phần hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ được giao trên các mặt hoạt động.